Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Trong lúc làm nhiệm vụ bắt quả tang đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thượng úy Trần Trung Hiếu, công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã bị đối tượng dùng dao đâm trọng thương.
Cụ thể vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi.
Thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo ở thôn 1 xã Xuân Hồng nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy.
Với một người khác nên đã áp sát để bắt quả tang.
Phát hiện có lực lượng công an, đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đã lấy kéo đâm vào cổ Thượng úy Trần Trung Hiếu.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng với người dân đã tiến hành đưa Thượng úy Hiếu.
Đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tp Vinh, tỉnh Nghệ An, đồng thời bắt giữ đối tượng Gia Bảo đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Được biết, tuy mất nhiều máu nhưng nhờ sự cấp cứu kịp thời, Thượng úy Trần Trung Hiếu đã qua cơn nguy kịch.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Chủ tịch UBND tỉnh và lãnh đạo Công an tỉnh Hà Tĩnh đã có mặt tại bệnh viện.
Động viên, thăm hỏi, biểu dương, trao quà động viên cho Thượng úy Hiếu yên tâm điều trị, sớm hồi phục sức khỏe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã tạm giữ hình sự đối với Đỗ Minh Hiếu.
Trú tại thành phố Pleiku, nhân viên văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi nhận.

Cơ quan cảnh sát điều tra, Đỗ Minh Hiếu là nhân viên hợp đồng của phòng đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thuộc văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Từ năm 2020 đến năm 2022, lợi dụng vị trí công tác, Hiếu đã nhận tiền của hàng trăm người dân.
Để làm hồ sơ trình cấp nhanh sổ đỏ.
Mỗi hồ sơ Hiếu nhận từ vài trăm nghìn đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Sau khi có đơn tố giác, qua quá trình điều tra thu thập chứng cứ.
Ngày 13 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt giữ Đỗ Minh Hiếu để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài những ngày qua đã khiến địa phương ở Quảng Trị bị ngập lụt nặng.
Trong đó thì riêng địa bàn huyện Cam Lộ có tới gần 1.200 ngôi nhà bị ngập lụt.
Nhiều nơi đã bị ngập sâu lên tới 1 mét.
Trước tình hình này, các lực lượng tại chỗ bao gồm công an, bộ đội, dân quân và xã đội.
Đã di rời gần 500 hộ bị ngập sâu đến nơi an toàn.
Đồng thời đối với những địa phương khác, ngay sau khi lũ rút.
Các lực lượng kể trên đã khẩn trương giúp bà con kê dọn lại đồ đạc, vệ sinh môi trường.
Mưa lụt trong những ngày qua đã khiến một số người dân trên địa bàn mất tích.
Trong quá trình đi lao động sản xuất.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm 3 người bị mất tích trên địa bàn.
Thưa quý vị, trong lúc làm nhiệm vụ bắt quả tang đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thượng úy Trần Trung Hiếu, công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị đối tượng dùng dao đâm trọng thương.
Cụ thể vào chiều ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ.
Tại đền Chợ Củi thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo.
Chú tại xã Xuân Hồng nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Phát hiện có lực lượng công an, Bảo đã lấy kéo đâm vào cổ Thượng úy Trần Trung Hiếu.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng với người dân đã đưa Thượng úy Hiếu đi cấp cứu.
Đồng thời bắt giữ đối tượng Bảo đưa về trụ sở để điều tra.
Thượng úy Trần Trung Hiếu được cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch.
Khi đang tuần tra tuyến Rạch Giá Hòn Đất, tổ công tác 108 của công an tỉnh Kiên Giang.
Đã phát hiện xe ô tô do Huỳnh Út Mến trú tại thành phố Rạch Giá điều khiển.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng để kiểm tra.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện trên xe có 10 con khỉ đuôi dài còn sống.
Xác định các cá thể khỉ này nằm trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Nên tổ công tác đã lập biên bản và giao cho công an huyện Hòn Đất xử lý.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Đề, chủ của số động vật nói trên.
Khai nhận đã đặt bẫy khỉ ở Phú Quốc rồi đưa về Tây Ninh để nấu cao bán.
Nguyễn Văn Đề đã bị xử lý về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Mưa lớn liên tục tại tỉnh Thừa Thiên Huế mấy ngày qua đã làm nước trên các sông tiếp tục dâng cao.
Dự báo từ đêm nay cho đến sáng mai, mực nước trên các sông tiếp tục lên trên mức báo động 2.
Đến báo động 3, gây ngập lụt các vùng trũng thấp.
Người dân các khu vực ngập lụt cần chủ động phòng tránh.
văn phòng bảo vệ thủ tướng nguyễn văn đề
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục phát đi công điện về việc chủ động ứng phó với mưa lũ, ngập lụt, sạt lở đất trên địa bàn.
Cảnh báo nguy cơ ngập lụt vùng trũng thấp, khu đô thị, sạt lở ven sông Hồ, sông Bồ, sông Hương.
Nhất là các huyện Phong Điền, Quảng Điền, thị xã Hương Trà.
Các đơn vị địa phương cảnh báo người dân về đề phòng xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi, nước chảy xiết ở các ngầm tràn, các đoạn đường ngập sâu.
Các vùng thấp trũng, khu đô thị, công trình đang thi công, ao hồ, lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Hiện các hồ thủy lợi, thủy điện ở Thừa Thiên Huế đang vận hành đảm bảo an toàn.
Mưa lớn kéo dài cũng đang khiến cho nhiều địa phương ở Quảng Trị bị ngập nặng.
Trong đó địa bàn huyện Cam Lộ có tới 1.200 ngôi nhà bị ngập lụt.
Nhiều nơi bị ngập sâu lên tới 1.
Mét.
Trước tình hình này.
Các lực lượng tại chỗ bao gồm công an, bộ đội, dân quân và xã đội đã di rời gần 500 hộ dân.
Bị ngập sâu đến nơi an toàn.
Đồng thời đối với những địa phương khác.
Ngay sau khi lũ rút, các lực lượng trên đã khẩn trương giúp bà con bưng kê lại đồ đạc, vệ sinh môi trường.
Mưa lụt những ngày qua cũng đã khiến một số người dân trên địa bàn mất tích.
Trong quá trình đi lao động sản xuất.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm.
Được nghỉ học môn thể dục do trời mưa.
Một nhóm gồm 6 nam học sinh lớp 5 ở Phú Yên vào chiều nay đã rủ nhau ra bờ sông Ba để chơi.
Bốn em trong số đó xuống sông tắm và đã không may bị dòng nước xiết cuốn trôi mất tích.
Ngay sau khi nhận được nguồn tin.
Ủy ban nhân dân xã Hòa Phú, Ủy ban nhân dân công an huyện Tây Hòa.
Cùng với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương huy động đông đảo nhân lực.
Cùng với nhiều phương tiện triển khai phương án tìm kiếm trên diện rộng.
Và đến khoảng 17 giờ chiều nay mới tìm được thấy thi thể của.
Đỗ Hoàng Lê Minh, Trần Nguyễn Bá Tú và hiện công tác tìm kiếm cứu nạn.
Vẫn đang được triển khai bất chấp trời tối và đang có mưa.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.
Mở đầu là phần tin tức an ninh trật tự.
Trong lúc làm nhiệm vụ bắt quả tang đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thượng úy Trần Trung Hiếu, công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị đối tượng dùng dao đâm trọng thương.
Cụ thể vào chiều ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ.
Tại đền Chợ Củi thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo ở xã Xuân Hồng.
Nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Phát hiện có lực lượng công an, đối tượng Bảo đã lấy kéo đâm vào cổ Thượng úy Hiếu.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng với người dân.
Đã tiến hành đưa Thượng úy Trần Trung Hiếu đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa.
thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, đồng thời bắt giữ đối tượng Bảo đưa về trụ sở để điều tra.
Về tình hình sức khỏe của Thượng úy Trần Trung Hiếu, dù mất máu nhiều nhưng được sự cấp cứu kịp thời.
Nên đồng chí đã qua cơn nguy kịch. Ngay sau khi sự việc xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và lãnh đạo công an tỉnh Hà Tĩnh đã có mặt tại bệnh viện thăm hỏi, biểu dương.
Trao quà động viên Thượng úy Hiếu yên tâm điều trị, phục hồi sức khỏe.
Chỉ vì mâu thuẫn trong việc đỗ xe tải để bốc dỡ hàng hóa ở chợ Hoa Quảng An.
Thành phố Hà Nội, Đặng Văn Bình đã gọi Trương Quốc Phong đến dùng súng bắn đạn cao su.
Gây thương tích cho một nạn nhân. Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố Đặng Văn Bình và Trương Quốc Phong cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Được biết cả Bình và Phong đều có nhiều tiền án.
Tại cơ quan công an, Bình khai nhận ngày 16 tháng 10 có xích mích mâu thuẫn với nhóm của nạn nhân.
Về việc tranh chấp vị trí đỗ xe tải và bốc dỡ hàng tại khu vực chợ Hoa Quảng An.
Đặng Văn Bình đã gọi Trương Quốc Phong đến hỗ trợ để giải quyết.
Khi đến nơi, Phong rút súng bắn gây thương tích cho nạn nhân. Gây án xong, đối tượng Phong bỏ chạy.
Ngày 8 tháng 11, lực lượng chức năng đã bắt giữ Trương Quốc Phong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đối tượng này đang làm thủ tục nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày hôm nay, Công an phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã ngăn chặn kịp thời hai tài xế xe đầu kéo chuẩn bị đánh nhau trên quốc lộ 80.
Vào khoảng 11 giờ trưa nay, nhận được tin báo của người dân về việc có hai tài xế xe đầu kéo.
Kéo theo rơ móc dừng trên quốc lộ 80 đoạn thuộc phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long chuẩn bị đánh nhau.
Lực lượng công an phường Tân Hội nhanh chóng đến hiện trường ngăn chặn vụ việc.
Thu giữ một con dao và giải quyết nhanh ùn tắc giao thông cục bộ.
Được biết, hai tài xế này xảy ra mâu thuẫn trong quá trình lưu thông trên đường.
Dẫn đến việc xung đột chặn đầu xe để chuẩn bị đánh nhau.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La cho biết, đơn vị vừa ra quyết định khởi tố hai bị can.
Về tội in phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng tử thu nộp ngân sách nhà nước.
Hai bị can là Trương Minh Tuấn, thường trú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Cao su Sơn La và Đỗ Thị Duyên.
Thường trú tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên, Phó trưởng phòng tổ chức hành chính lao động tiền lương.
Theo cơ quan công an, trong giai đoạn 2021-2022, Trương Minh Tuấn đã nhiều lần chỉ đạo Đỗ Thị Duyên.
Mua hóa đơn ghi khống nội dung, đủ yếu tố cấu thành tội phạm hình sự.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt khám xét được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La phê chuẩn.
Quá trình bắt giữ khám xét đảm bảo đúng pháp luật, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhờ triển khai đồng bộ các biện pháp công an, từ đầu năm 2023 đến nay, tình hình tội phạm hình sự.
Trên địa bàn huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai đã được kiềm chế, kéo giảm so với cùng kỳ năm 2022.
Kết quả này là sự khẳng định về bản lĩnh nghiệp vụ, sự mưu trí dũng cảm của cán bộ chiến sĩ.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đây là Võ Minh Duy, sinh năm 1980, trú tại thôn 1 xã Tân Bình, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đã bị công an huyện Mang Giang bắt giữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày 21 tháng 8, xe ô tô của ông Phạm Ngọc Hùng, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đến các vườn sầu riêng thuộc xã Đắc Đơ Răng để thu mua thì bị một nhóm gồm 3 đối tượng.
Chặn đầu xe đe dọa, uy hiếp, buộc ông Hùng phải gặp Võ Minh Duy thì mới được thu mua.
Ngày 24 tháng 8, khi đang nhận số tiền 20 triệu đồng của ông Hùng, thì Duy bị lực lượng công an bắt quả tang.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ hành vi cưỡng đoạt bảo kê thu mua sầu riêng.
Nhận được sự đồng tình cảm phục của người dân và chính quyền địa phương. Trên địa bàn xã Đắk Răng là đa số là nhân dân nông nghiệp. Thì tuy nhiên thì vừa qua trên địa bàn Đắk Răng ấy, có cái cảnh tượng là đi bao thầu để mua cái giống như đặc biệt là cái cây sầu riêng, nhân dân phản ánh rất nhiều mà không dám tố giác.
Trước tình hình tội phạm ma túy diễn biến phức tạp, Công an huyện Mang Yang đã tiến hành triển khai đồng loạt các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Mới đây nhất vào trung tuần cuối tháng 10, công an huyện Mang Giang đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Tú.
Sinh năm 1982, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ là hơn 83,9 gam ma túy đá và heroin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp phòng trọ của Tú, lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ.
Một khẩu súng bằng kim loại, 5 viên đạn và một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Đây là vụ bắt giữ thu được số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn huyện Mang Yang.
Đối tượng liên quan tới ma túy là nguồn cơn của các loại tội phạm xảy ra trên địa bàn.
Cho nên là thì đội cũng đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị.
Là tham mưu cho Thường trực Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện ra các cái văn bản chỉ thị.
Chỉ đạo các cái ban ngành đoàn thể của huyện cùng vào cuộc để mà làm công tác tuyên truyền cũng như.
Giáo dục răn đe các đối tượng thanh thiếu niên có biểu hiện là vi phạm.
Cùng với đó thì đội cũng đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để mà tiến hành nắm tình hình trên địa bàn.
Để kịp thời phát hiện những cái đối tượng vi phạm pháp luật để mà đấu tranh.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi ba đến năm hai nghìn hai mươi đội đã tham mưu cho đảng đạo đồng vị
Nay, công an huyện Mang Giang đã điều tra khám phá 27 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt 32 bị can, đạt tỷ lệ trên 84%.
Các vụ án đặc biệt nghiêm trọng đều được điều tra làm rõ.
Bên cạnh nhiệm vụ đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Công an huyện còn tích cực phối hợp với các ban ngành đoàn thể và trường học.
Thường xuyên tổ chức phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lồng ghép tuyên truyền pháp luật về tác hại của tệ nạn ma túy đối với lứa tuổi thanh thiếu niên.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức chấp hành nghiêm pháp luật trong cộng đồng.
Từng bước ổn định tình hình an ninh trật tự.

Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ.
Tại khu vực miền Trung, mưa lớn kéo dài 2 ngày qua đã gây nhiều thiệt hại tại địa bàn các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Trị, Quảng Ngãi.
Nhiều nơi đã và đang bị chia cắt, ngập nặng và sạt lở đất.
Chiều ngày 13 tháng 11, mưa lớn khiến đoạn km 82+780 tuyến quốc lộ 8 đoạn qua địa phận xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh bị sạt lở.
Ước tính sơ bộ có khoảng hơn 200 mét khối đất đá đổ xuống chia cắt đường lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Do thời tiết đang diễn biến xấu, để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông an toàn.
Lực lượng chức năng yêu cầu các phương tiện tạm thời dừng lưu thông trên tuyến cả hai chiều.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị.
Mưa lũ khiến một người mất tích và gây nhiều thiệt hại về tài sản của người dân và các công trình khác.
Người bị mất tích là anh Lê Đức Hùng, 36 tuổi, chú huyện Vĩnh Linh.
Anh Hùng bị mất tích khi đi đánh bắt cá vào tối ngày 13 tháng 11.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức tìm kiếm.
Mưa lớn cũng khiến 1.259 nhà dân tại tỉnh Quảng Trị bị ngập.
Nhiều đoạn bờ sông, bờ suối tiếp tục bị sói sạt lở.
Một số công trình cơ sở hạ tầng giao thông, thủy lợi bị ngập, sạt lở, hư hỏng do mưa lũ.
Tại Quảng Nam, mưa lớn kéo dài từ đêm qua ngày 13 tháng 11 đến nay khiến nước các sông suối dâng cao chảy xiết.
Gây nguy cơ chia cắt, sạt lở nhiều tuyến đường tại các địa phương miền núi.
Tại huyện miền núi Phước Sơn, mưa lớn đã gây ngập sâu quốc lộ 14E qua xã Phước Hiệp.
Sạt lở và nguy cơ sạt lở một số tuyến đường trên đường Hồ Chí Minh qua xã Phước Năng.
Gây cản trở nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Trong khi đó tại cầu nước mét qua địa bàn xã Phước Lộc, nước chảy xiết.
Tại xã miền núi Tam Trà của huyện Núi Thành và huyện miền núi Tây Giang.
Mưa lớn đã khiến nước sông suối qua địa bàn dâng cao, nước băng qua đường gây ách tắc giao thông nguy hiểm.
Lực lượng công an đã kịp thời có mặt tại các điểm trên để răng dây cắm biển cảnh báo.
Hướng dẫn không cho người dân qua lại để đảm bảo an toàn.
Hiện mưa lớn vẫn đang tiếp diễn, nguy cơ sạt lở, ngập lụt.
Một thông tin đáng chú ý khác vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay tại km 50+ 110 quốc lộ 26.
Thuộc địa phận xã Ea Trang, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến hai người chết, ba người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe ô tô mang biển số.
vào thời điểm trên xe ô tô mang biển số bảy mươi chín a bốn mươi năm nghìn năm trăm ba mươi năm chưa rõ người điều khiển
Trên xe có 5 người lưu thông theo hướng Đắk Lắk đi Khánh Hòa.
Khi đến km 50 cộng 110 thì chiếc xe bất ngờ tông vào lan can bên phải đường.
Cú tông mạnh đã khiến một người tử vong ngay tại chỗ.
Một người tử vong tại trung tâm y tế huyện Madrak và ba người khác bị thương nặng.
Đang được điều trị tại bệnh viện.
Chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Hiện toàn bộ nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Hơn 1 giờ sáng nay, ngôi nhà hai tầng ở địa bàn phường Ngô Quyền.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã xảy ra cháy.
Thật may mắn là sân thượng của ngôi nhà này không làm chuồng cọp.
Nên 5 người trong nhà đã kịp thời thoát ra ngoài an toàn.
Ngôi nhà xảy ra sự cố cũng đồng thời là cửa hàng kinh doanh vàng mã.
Vì vậy khi người trong nhà phát hiện sự việc.
Thì đám cháy nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Ngọn lửa đỏ rực bao trùm toàn bộ tầng 1 và đang cháy lan lên tầng 2, khói độc mù mịt.
Chị Trần Thị Hằng là chủ nhà đã nhanh chóng đánh thức tất cả mọi người.
Chạy lên sân thượng thoát sang nhà hàng xóm an toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để chữa cháy.
Và đưa các nạn nhân đến nơi an toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Nguy cơ cháy nổ thì luôn tiềm ẩn.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng ra đời.
Đã góp phần xử lý sự cố ngay khi mới phát hiện, từ đó hạn chế thiệt hại cả về người và của.
Nhận thấy tính hiệu quả cao thì trong thời gian qua.
Hai mô hình này đã được tỉnh Quảng Ninh triển khai sâu rộng trên toàn địa bàn.
Và đặc biệt tại công an thành phố Cẩm Phả thì với sự quyết liệt triển khai.
Cùng sự đồng thuận cao của đông đảo người dân trên địa bàn.
Mô hình này đã và đang trở thành phong trào lan tỏa.
Phát huy hiệu quả cao trong công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Khu phố 4A, phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả.
Hầu hết tại khu dân cư này là những hộ vừa kết hợp nhà ở gắn với kinh doanh buôn bán.
Do nhà vừa để ở vừa để kinh doanh.
Nên việc trang bị đầy đủ hệ thống chuông báo, bình chữa cháy.
Đã được các hộ trong khu phố đồng tình ủng hộ.
Đặc biệt là toàn bộ dân cư đều tham gia tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với hệ thống chuông báo cháy liên kết từ 5 nhà trở lên. Qua công tác vận động lắp đặt tổ liên gia thì khu phố là sự đồng thuận.
Nhân dân rất cao, ngay trên đường thương mại thôi thì khu phố đã tập trung tuyên truyền vận động.
Đã lắp được 5 tổ liên gia gồm 31 hộ dân là liên gia.
Thì cái sự đồng thuận của dân rất cao.
Trong thời gian qua là Bộ Công an đang triển khai cái mô hình tổ liên gia.
Thì đang vận động những cái nhà có nguy hiểm cháy nổ cao.
Và những nhà dân khác lắp đặt cái hệ thống này.
Thì hệ thống này là gồm có 5 đến 7 nhà, 5 nhà trở lên, từ 5 nhà trở lên.
Khi mà có sự cố, một nhà bấm, ví dụ một nhà bấm báo động.
Khi có sự cố là tất cả.
Tất cả tổ chuông trong tổ đều kêu báo động.
Và cái đèn của cái nhà gặp sự cố sẽ sáng.
Đấy, cái đèn gặp sự cố sẽ sáng lên.
Để báo động mọi người biết là nhà đấy là có sự cố.
Là mọi người sẽ sang để hỗ trợ.
Hỗ trợ là cùng xử lý.
Cùng với thành lập tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Các điểm chữa cháy công cộng cũng được phủ sóng.
Tại nhiều khu dân cư trên địa bàn thành phố Cẩm Phả.
Đặc biệt, ưu tiên những khu dân cư.
Ngõ nhỏ, sâu, xe chữa cháy.
Khó tiếp cận, không đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Để triển khai mô hình.
Cũng xác định là giờ vàng để sửa chữa đám cháy.
Do đó chúng tôi cũng đã tuyên truyền.
Hết sức sâu rộng đến nhân dân.
Từ các đồng chí đảng viên.
Các đồng chí đảng viên sinh hoạt 213.
Và các đồng chí đảng viên ở khu phố.
Và toàn thể các tầng lớp nhân dân.
Nhân dân chúng tôi bây giờ đều ý thức cao.
Bởi khi có những đám cháy xảy ra.
Dù là nhỏ lẻ.
Ngay khi có được cái dập tắt ngay ban đầu.
Thì sẽ không có những hậu quả xảy ra.
Các ngành ban ngành cần phải có.
Cái giải pháp.
Để trong khu dân cư.
Khi mà có cái sự cố xảy ra.
Như ví dụ là.
Lắp một cái trụ nước.
Để cái đường dẫn nước để đi vào trong khu dân cư.
Các hộ dân đó.
Cứu kịp thời.
Để chờ các cơ quan chức năng tới.
Thì tôi thiết nghĩ rằng.
Nó sẽ giảm thiểu được rất nhiều.
Và sẽ đem lại cái.
Cái hiệu ứng.
Thiết thực của chúng ta.
Hiện nay đang làm.
Trên địa bàn thành phố Cẩm Phả.
Đến nay đã lan tỏa sâu rộng.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đến 16 xã phường thị trấn.
Và lắp đặt được gần
điểm chữa cháy công cộng.
Những mô hình này khi được triển khai.
Giúp phát huy được tính chủ động.
Tương trợ nhau giữa các gia đình.
Ở khu dân cư, lấy người dân.
Làm trung tâm, chủ thể.
Thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, những ngày qua.
Tình hình an ninh tại một số bang.
Của miền Bắc Myanmar đang có nhiều diễn biến.
Phức tạp. Đây cũng là khu vực.
Có đông công dân Việt Nam đang sinh sống.
Và làm việc, Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Myanmar đã khẩn trương xây dựng.
Các phương án bảo hộ công dân, đồng thời.
Chủ động tích cực trao đổi với.
Các cơ quan chức năng sở tại đề nghị.
Phía Myanmar có phương án hỗ trợ.
Bảo đảm an ninh an toàn và sinh hoạt.
Cho công dân Việt Nam, tạo điều kiện.
Cho công dân Việt Nam rời khỏi khu vực nguy hiểm.
Ngoại giao tiếp tục khuyến cáo.
Công dân Việt Nam nếu không thực sự.
Cần thiết, không nên đến hoặc tránh.
Đến khu vực bang San Kayin.
Nếu đang ở ba khu vực này cần nhanh chóng.
Có phương án chủ động sơ tán an toàn người.
Và tài sản đến nước thứ ba.
hoặc về Việt Nam, thường xuyên theo dõi.
Những thông tin của chính quyền sở tại.
Cảnh báo của Bộ Ngoại giao, Cục lãnh sự.
Hoặc Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
Để phản ứng kịp thời.
Trong trường hợp khẩn cấp, công dân liên hệ.
Theo số đường dây nóng bảo hộ công dân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
Tổng đài bảo hộ công dân.
Của Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
4981.